Sau thời gian tích cực điều tra, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra chuyển hồ sơ.
Đề nghị truy tố nhóm đối tượng xông vào trụ sở công an, cướp xe và cố ý làm hư hỏng tài sản.
Bức xúc vì bị công an xã Long Tân, huyện Nhơn Trạch tạm giữ phương tiện, lập biên bản xử phạt.
Về việc điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Lê Cước đã gọi điện cho Lĩnh và yêu cầu mang dao đến.
Lĩnh đã gọi thêm Dũng, Long và Công cùng chú tại tỉnh Đồng Nai mang theo hung khí kéo đến trụ sở công an để đòi xe.
Cả năm bị can sau đó dùng hung khí rượt đánh một cán bộ công an viên đang trực.
Quốc đã dùng dao chém vào xe mô tô, dùng gậy đập vào các cánh cửa của trụ sở.
Làm hư hỏng nhiều tài sản trong trụ sở công an xã Long Tân.
Và chưa dừng lại, cả nhóm còn cướp lại chiếc xe máy của Cước đang bị tạm giữ.